Vừa qua tại Hà Nội, Nhà hát Cải lương Việt Nam và Liên đoàn Xiếc Việt Nam chính thức cho ra mắt vở diễn Cây gậy thần.
Mở màn cho dự án Huyền Sử Việt.
Đây là lần đầu tiên hai loại hình nghệ thuật là xiếc và cải lương kết hợp với nhau.
Nhằm tạo ra sự mới mẻ, hứa hẹn thu hút khán giả đến với sân khấu.
Dự án Huyền Sử Việt kết hợp giữa Liên đoàn Xiếc và Nhà hát Cải lương Việt Nam bao gồm 4 kịch bản.
Chử Đồng Tử Tiên Dung, Tản Viên Sơn Thánh, Phù Đồng Thiên Vương và công chúa Liễu Hạnh.
Vở diễn Cây gậy thần được dàn dựng dựa trên kịch bản Chử đồng tử Tiên Dung của tác giả Hoàng Luyện.
Lần đầu tiên trong lịch sử sân khấu Việt Nam, một vở diễn dài 90 phút được kết hợp tinh tế giữa hai loại hình nghệ thuật.
Trong vở diễn sẽ sử dụng siếc thú là các loài vật nuôi gần gũi với cuộc sống.
Và có các màn đua ngựa ảo thuật biến hóa được kết hợp tài tình.
Với sân khấu bốn không gian cùng.
Các màn bay lượn rất kỹ xảo trên cao, vở diễn hứa hẹn đem tới nhiều cảm xúc bất ngờ cho khán giả.